Đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt thực hiện trong 11 năm, từ năm 2010 đến năm 2020, với mục tiêu dạy nghề cho khoảng 10,6 triệu lao động nông thôn.
Tại tỉnh Đắk Lắk, qua 10 năm thực hiện, đề án này đã được triển khai sâu rộng, góp phần giải quyết việc làm, nâng cao tay nghề, thu nhập cho một bộ phận người lao động.
Tuy nhiên, trong bối cảnh hiện nay, khi thị trường cần lao động trình độ cao, chính sách hỗ trợ sắp kết thúc.
Đòi hỏi việc thực hiện đề án cần được triển khai linh hoạt theo nhu cầu thực tế của người học.
Lớp học may dành cho người lao động nông thôn tại xã Ea Nua, huyện Buôn Đôn có đến 90% lao động tham gia là người dân tộc thiểu số.
Một năm có nhiều lớp học như thế này được mở ra để đáp ứng nhu cầu của học viên.
Sau khi tốt nghiệp, các học viên được trang bị những kiến thức, kỹ năng cơ bản, vận dụng thành thục, đáp ứng các yêu cầu, điều kiện của dây chuyền sản xuất may.

Theo lớp học là được 2 tháng, tại vì em thích cái nghề may ấy.
May thì em thấy nó cũng, nếu mà mình học lâu dài thì nó cũng đơn giản và thu nhập nó cũng cao.
Em tham gia lớp học này là để biết được cái kỹ thuật may.
Sau này.
Tốt nghiệp xong thì sẽ theo nghề may và để xin vào làm nghề may.
Trong quá trình học là cô giáo cũng đã hướng dẫn và cũng có để cho các em một số cái kiến thức.
Trao đổi cho các em một số cái kiến thức để các em có thể làm cái đó để cẩm nang để mình phục vụ cái đời sống của các em.
Để nâng cao chất lượng, thời gian qua việc đào tạo nghề cho lao động nông thôn tại huyện Buôn Đôn.
Đã chuyển từ đào tạo theo năng lực sẵn có của.
Các cơ sở dạy nghề sang đào tạo theo nhu cầu học nghề của lao động.
Chương trình dạy nghề cũng thường xuyên được cập nhật, bổ sung đổi mới để đáp ứng với thực tiễn lao động sản xuất.
Từ đó, các khóa dạy nghề cho lao động nông thôn ngày càng thực chất, thu hút được nhiều lao động tham gia.
Ban đầu là khó nhất là họ chưa hiểu biết về tầm quan trọng cái nghề.
Tức là họ đi học nghề là họ cứ nghĩ là đi học nghề không biết làm gì hết.
Nhưng mà sau khi có một số vài lớp.
Học ra rồi á thì họ có thể là đi tạo điều kiện cho họ.
Có được cái tay nghề cho nên họ đi làm việc thuận lợi hơn trong công việc của họ.
Ví dụ như học nghề may công nghiệp chẳng hạn.
Thì họ sẽ tiếp cận được một số công ty may mặc.
Thì khi đó họ xin việc và họ làm việc.
Thì nói chung là vào thì họ làm việc nhanh, nắm bắt công việc hơn.
Dạy nghề cho lao động nông thôn linh hoạt theo thực tiễn.
Cũng là cách làm tại huyện Krong Anna.
Với đặc thù là một huyện nông nghiệp.
Sau mỗi vụ thu hoạch, khối lượng rơm rạ và các sản phẩm phụ từ nông nghiệp rất lớn.
Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên huyện Krông Anna.
Đã mở các lớp dạy nghề trồng nấm để tận dụng hiệu quả nguồn nguyên liệu sẵn có.
Bà Phạm Thị Xuân Đính ở thị trấn Buôn Chấp tham gia khóa học trồng nấm với mong muốn thoát nghèo.
Vươn lên làm giàu sau nhiều năm chạy theo cây lúa, cây cà phê, cây tiêu hay các loại hoa màu khác.
Nhưng đời sống kinh tế vẫn rất khó khăn.
Sau khi tham gia khóa học, vận dụng các kiến thức, bà đã trồng được trại nấm rộng gần 100 mét vuông này.
Trại nấm mang đến cho bà một công việc và thu nhập ổn định.
Nghề nông của nó thu hoạch là một năm chỉ có một lần, một thời gian rất xa.
Nên tôi quyết định chuyển qua nghề nấm này là thu hoạch thời gian nó ngắn hơn mà hiệu quả nó cũng tốt hơn.
Cái đời sống của mình từ khi tôi làm cái nấm này thì nó cũng đỡ hơn.
Trước khi mà làm nhiều.
Mỗi một vụ một thu hoạch nếu mà trồng cái mức mà vừa công sức của mình làm á.
Thì tiền lời có thể là đến từ 15 cho tới 20 triệu.
Học thì cũng thời gian cũng không có lâu lắm.
Mà thực tế áp dụng thì mình áp dụng ngay trên khi học luôn.
Không chỉ mở các lớp trồng nấm.
Người lao động của huyện Krong Anna còn được tham gia nhiều lớp đào tạo nghề.
Như nghề xây dựng, nghề mây che đan, nghề may, nghề sửa chữa xe máy.
Sau khi tham gia khóa học sửa chữa xe máy.
Anh Bùi Văn Sơn giờ đã trở thành thợ sửa xe lành nghề.
Ngoài việc mở được một xưởng sửa xe, anh còn dạy nghề cho nhiều người khác.
Hồi đầu tiên thì em cũng không có công ăn việc làm.
Nhờ sự giới thiệu của anh em bạn bè.
Rồi tham gia cái khóa học lắp xe máy này.
Từ đó giờ về làm, từ khi học xong về mở tiệm làm đến bây giờ.
Nói chung công ăn việc làm nó cũng.
Ổn định, lương với lại thu nhập nó cũng được ổn định hơn.
Ngày xưa thì không, nói chung là đi làm thuê làm mướn, công việc nó cũng bấp bênh.
Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên huyện Krông Anna xác định.
Đào tạo nghề phải sát với nhu cầu của người lao động.
Chính vì vậy, tỷ lệ lao động nông thôn qua đào tạo có việc làm không ngừng được nâng lên.
Nếu như trong năm 2008, trung tâm chỉ mở được 8 lớp thuộc 4 ngành nghề đào tạo.
Thu hút 254 học viên.
Thì đến năm 2010, trung tâm đã mở rộng quy mô lên 19 lớp đào tạo các nghề may dân dụng và công nghiệp.
Trồng trọt, chăn nuôi thú y, dệt thổ cẩm, sửa chữa xe máy cho gần 600 học viên.
Và tính đến tháng 9 năm 2018, hiện nay có hơn 2.500 học viên, học sinh.
Trong đó có trên 60% học viên thuộc diện hộ nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số.
Không những thế, công tác giải quyết.
Việc làm trong và sau đào tạo cũng được trung tâm chú trọng.
Từ đó góp phần thay đổi ngành nghề, chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Tạo nhiều cơ hội tìm kiếm việc làm, nâng cao thu nhập cho người lao động tại địa phương.
Tất cả đều là theo nhu cầu của người đồng bào hết và người dân.
Nhân dân có nhu cầu học thì mình đến mình mở lớp thôi.
Ví dụ như là các cái địa phương người ta có nhu cầu, người ta khảo cho anh em đầu năm là cho đi khảo sát.
Phù hợp là mình đến.
Ví dụ nghề xây dựng, nghề nấm rồi các cái nghề khác là nếu phù hợp với địa phương.
Mình khảo sát xong mình cho mở lớp.
Mấy năm gần đây, ví dụ từ năm 2014, 15 trở lợn vay thì cán bộ giáo viên là không cần đi tuyển nữa.
Mà lúc nào cũng có các địa phương người ta danh sách người ta đưa đến.
Nhưng mà hiện tại bây giờ thì trung tâm chỉ mới có dạy hết cái lượng là 50.
Cái lao động đăng ký là học nghề không?
Từ khi thực hiện đề án 1956 tính đến hết năm 2015.
Toàn tỉnh Đắk Lắk đã hỗ trợ đào tạo nghề lao động nông thôn cho hơn 27.000 lao động.
Trong đó dân tộc thiểu số hơn 20.000 người.
Số lao động nông thôn được hỗ trợ đào tạo có việc làm mới và làm nghề cũ.
Nhưng có năng suất, thu nhập tăng lên đạt gần.
tân ủy ủy ban và chợ đã tham mưu cho các cấp triển khai cái việc mà xác định đối tượng đào tạo
và sau khi được xác định đối tượng đào tạo và sau khi được xác định đối tượng đào tạo và sau khi được xác định đối tượng đào tạo
Và sau khi được đào tạo và giải quyết việc làm.
Cho các học viên sau khi đào tạo triệt để nhằm tăng cái tỷ lệ giải quyết việc làm sau đào tạo trên 80% có việc làm.
Ngoài ra, trong quá trình đào tạo hướng đến các ngành nghề mà để gắn với xuất khẩu lao động.
Tuy nhiên, so với chỉ tiêu đề ra thì kết quả trên chỉ đạt chưa đến 50%.
nguyên nhân chính là do một số địa phương khi xây dựng đỉnh

Chưa quan tâm xác định rõ đối tượng ưu tiên đào tạo nghề.
Chưa quan tâm đến các yếu tố đặc thù về lao động nông thôn, lao động dân tộc thiểu số.
Chưa quan tâm hỗ trợ các học viên các điều kiện để sử dụng, phát huy nghề được học vào thực tiễn cuộc sống.
Công tác tuyên truyền về đào tạo nghề, tư vấn việc làm cho lao động nông thôn còn hạn chế.

công tác tuyển về đào tạo nghề tư vấn việc làm cho lao động nông thôn còn hạn chế
Nghề, trong đó nghề nông nghiệp 40 nghề, nghề phi nông nghiệp.
Sau đào tạo, ít nhất 80% số người học có việc làm mới hoặc tiếp tục làm nghề cũ nhưng có năng suất thu nhập cao hơn.